Gần 36.000 thí sinh tại Thanh Hóa đã hoàn thành bài thi môn tiếng Anh thuộc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Thí sinh đăng ký vào trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn cũng hoàn thành bài thi các môn chuyên theo quy định.
Trong buổi thi cuối, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã thành lập 3 đoàn kiểm tra tại một số hội đồng thi trong tỉnh.
Qua khảo sát, việc chuẩn bị cơ sở vật chất được thực hiện tốt, các khâu nhận đề thi, phát đề thi bảo đảm quy trình.
Thí sinh có ý thức làm bài thi và chấp hành đúng thời gian nội quy phòng thi.
Kết thúc buổi thi môn tiếng Anh tại các hội đồng thi trong toàn tỉnh có 468 thí sinh vắng mặt, không có thí sinh giám thị coi thi vi phạm quy chế thi.